Nhân kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982, ngày 20 tháng 11 năm 2022.
Chiều qua, giáo sư tiến sĩ Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm tri ân và chúc mừng Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Chính.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và đến thăm tặng quà gia đình Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Trần Đại Quang.
Cố Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng lẵng hoa thân mật và gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Nhân kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam đến Phó Giáo sư Tiến sĩ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thời gian qua, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thực hiện nhiều biện pháp đổi mới về phương pháp dạy và học, nhất là việc biên soạn hệ thống giáo trình.
Tổ chức nhiều phong trào thi đua dạy tốt học tốt, phong trào nghiên cứu khoa học, qua đó tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thủ tướng mong muốn Bộ Công an tiếp tục cụ thể hóa các quan điểm chủ trương về giáo dục đào tạo, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Đảm bảo tiến độ thực hiện đề án, dự án về công tác giáo dục đào tạo, trọng tâm là thực hiện hiệu quả chất lượng đề án.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân giai đoạn 2021-2030, đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thắp hương tưởng nhớ Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Trần Đại Quang.
Cố Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những đóng góp và cống hiến to lớn của Đại tướng Trần Đại Quang đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo của lực lượng công an.
Trong đó luôn quán triệt yêu cầu các nhà trường công an phải nhận thức sâu sắc vấn đề đào tạo các cán bộ công an có phẩm chất và năng lực chuyên môn nghiệp vụ cao.
Chú trọng việc xây dựng đội ngũ cán bộ, các nhà khoa học có học vị, học hàm cao, làm nền tảng quan trọng trong phát triển những vấn đề mang tính chiến lược.
Liên quan đến bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trân trọng tình cảm và gửi lời cảm ơn về sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện thân nhân gia đình đồng chí cố Đại tướng Trần Đại Quang.
Chia sẻ sẽ tiếp tục giáo dục động viên con cháu, phát huy truyền thống, tích cực đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.